Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 vào sáng nay tại Hà Nội.
Đoàn đại biểu lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham dự đoàn có Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Cùng tham dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Thị Kim Ngân và nhiều lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành.
Tham dự đoàn còn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, bí thư Đảng ủy các đơn vị thuộc bộ.
Đại diện Ban Thanh niên, Ban Phụ nữ, Ban Công đoàn Công an Nhân dân.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài.
Người sáng lập và rèn luyện Đảng ta cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã dũng cảm chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm động viên cán bộ chiến sĩ công nhân.
Người lao động đang làm việc tại công trường xây dựng trụ sở Bộ Công an 44 Yết Kiêu, thành phố Hà Nội.
Cùng đi có Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trực tiếp thăm kiểm tra tiến độ xây dựng tại công trường, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã nghe báo cáo quá trình triển khai.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị chức năng của Bộ Công an và đơn vị nhà thầu.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất, khẩn trương thực hiện các giai đoạn dự án theo tiến độ đã đề ra.
Đồng chí Bộ trưởng ghi nhận, biểu dương tinh thần nỗ lực, quyết tâm của đơn vị chức năng, cán bộ chiến sĩ, công nhân, người lao động.
Trong những ngày cận Tết vẫn lao động hăng say, thậm chí ứng trực làm việc xuyên Tết tại công trường.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, dự án trụ sở Bộ Công an được xây dựng là biểu tượng sức mạnh chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đây sẽ là công trình kiến trúc có tầm vóc, có giá trị thẩm mỹ, làm đẹp thêm cho thủ đô Hà Nội.
Quá trình triển khai dự án đã có rất nhiều thuận lợi khi Bộ Công an nhận được sự đồng hành, chia sẻ, ủng hộ của các hộ dân, doanh nghiệp trong quá trình giải phóng mặt bằng.
Bộ Công an xúc động và tri ân trước tinh thần trách nhiệm của nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị chăm lo chu đáo cho cán bộ chiến sĩ ứng trực, công nhân, người lao động làm việc tại công trường trong các ngày Tết, tạo không khí vui tươi, đón xuân đầm ấm, phấn khởi, hăng say lao động.
Quá trình triển khai dự án cần đảm bảo chất lượng, tiến độ đề ra và phải tuyệt đối an toàn.

Về giấy tờ an ninh trật tự, giấy tờ tùy thân và định danh điện tử mức độ 2. Làm đây là cái đầu.
Tiên thì chị cũng chưa biết về nhiều thứ, nhưng mà nói chung là các cơ quan ban ngành họ cũng hỗ trợ rất là nhiều. Ví dụ như nãy chị mới vào đây thì bạn bạn một cửa, bạn hơn một cửa này cũng đã giải thích, chỉ vẽ rất là chu đáo. Làm định danh mức 2 mà thấy là gần Tết rồi nhưng mà mọi người rất là kiểu hỗ trợ em, dù là em có để quên giấy nhưng mà chị cũng kiểu nhẹ nhàng nói với em là xong rồi cũng hỗ trợ em rất là nhiệt tình. Trước đó, dự báo những ngày cuối năm và đầu năm sẽ có rất đông người dân xa quê về để cấp đổi, cấp mới, chỉnh sửa giấy tờ tùy thân và cấp định danh điện tử mức độ 2.
Bên cạnh đó, nhiều cơ sở thuộc ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự sẽ đi vào hoạt động.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo đoàn thanh niên tham gia cùng đội nghiệp vụ thực hiện nghiêm túc, quyết liệt các nội dung công tác.
Không để hồ sơ tồn động, không để người dân lên giải quyết thủ tục hành chính phải băn khoăn, khó chịu.

Trẻ thì trong quá trình tiếp dân thì luôn có thái độ lịch sự, vui vẻ và đảm bảo khi giải quyết các thủ tục hành chính đảm bảo đúng thời gian quy định.
Ngoài việc tham gia các tổ tiếp dân trên lĩnh vực hành chính, lực lượng đoàn viên thanh niên cũng tham gia tổ chức công tác tuần tra vũ trang cùng lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh 113 trên các tuyến đường, địa bàn trọng điểm, tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự.

Mô hình xây dựng phòng tiếp dân thanh niên thì nhận được sự quan tâm của người dân.
Trong đó thì người dân đánh giá lực lượng đoàn viên thanh niên rất là cao trong quá trình cũng như là thái độ tiếp dân để đảm bảo cái đúng thời gian quy định đề ra.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, đoàn viên thanh niên phòng cảnh sát về quản lý hành chính về trật tự xã hội nói riêng và tuổi trẻ công an tỉnh nói chung.
Đã và đang ngày đêm phát huy sức trẻ, tinh thần sung kích, tình nguyện, tham gia đắc lực vào công tác quản lý an ninh trật tự, phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Những ngày cuối năm, ai cũng bận rộn với công việc của mình, nhưng với những đoàn viên chiến sĩ công an, niềm vui, sự hài lòng của người dân sẽ là mục tiêu và động lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ được cấp trên giao phó.
Thưa quý vị, giảm án tha tù trước thời hạn là một chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và truyền thống nhân đạo của dân tộc ta.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, ngày hôm nay thì công an các địa phương đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho các phạm nhân cải tạo tốt.
Nhiều phạm nhân được tha tù trước thời hạn về ăn Tết cùng với gia đình.
Ngày 7 tháng 2, trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho 32 phạm nhân trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh đã chúc mừng và trao quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho 32 phạm nhân, trong đó có 10 phạm nhân được đề nghị giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Theo quyết định giảm án, trong đợt Tết Nguyên đán năm 2024, trại tạm giam Công an tỉnh Phú Thọ có 5 phạm nhân đủ điều kiện được giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù còn lại, trở về đoàn tụ với người thân, gia đình.
Ngoài ra có 6 phạm nhân khác đủ điều kiện được giảm thời gian chấp hành án phạt tù. Đây là những phạm nhân có thái độ, tinh thần cải tạo tốt, chấp hành đúng các quy định.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức lễ công bố quyết định giảm án cho 16 phạm nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Dịp này, 16 phạm nhân được giảm án, tất cả đều được giảm bằng thời hạn phạt tù còn lại.
Với chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng và Nhà nước, nhân dịp lễ Tết sẽ tạo điều kiện động lực cho những phạm nhân cố gắng cải tạo, lao động tốt để sớm trở về với cộng đồng và trở thành công dân có ích cho xã hội.
Thưa quý vị, mỗi dịp Tết đến xuân về, Công đoàn Công an Nhân dân lại cùng các đơn vị phối hợp thực hiện những chuyến xe miễn phí nhằm chia sẻ và hỗ trợ người lao động xa quê có điều kiện về quê đón Tết ấm áp bên gia đình.
5 giờ 30 phút sáng, rất nhiều người lao động thuộc công ty 19 tháng 5 Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an đã có mặt chuẩn bị lên xe về quê đón Tết.
Điều đặc biệt, đây là những chuyến xe miễn phí được công đoàn công ty 19 tháng 5 bố trí đưa người lao động về nhà an toàn.

Đảm bảo cho mọi cán bộ, công nhân viên, người lao động, ai ai cũng được đoàn tụ cùng gia đình vui xuân đón Tết vui vẻ, đầm ấm.

điều đặc biệt đây là những chuyến xe miễn phí được công an nhân dân lại cùng các đơn vị phối hợp thực hiện những chuyến xe miễn phí